Với mức phạt lên tới 18 triệu đồng, kèm theo các hình phạt bổ sung khác, vi phạm về rượu bia có thể xem là một trong những lỗi bị phạt cao nhất trong Nghị định số 46.
Điều này đã khẳng định quyết tâm trong việc xử lý những tài xế say rượu lái xe, phòng tránh những vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Muốn làm được điều đó, mức phạt cao chưa đủ mà còn đòi hỏi sự quyết tâm và sức bền của lực lượng làm nhiệm vụ.
Trong đó, nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông.
Chọn tuyến đường Nguyễn Hữu Thọ làm điểm tập trung kiểm tra xử lý vi phạm rượu bia.
Lực lượng cảnh sát giao thông cho biết, dọc trục đường này có nhiều quán bia, nhà hàng.
Trong những thực khách đến với các điểm ăn uống này có không ít lái xe và chỉ cần một trong những người này quá chén một chút là nguy cơ tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Sau ít phút triển khai đội hình, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 14 công an thành phố Hà Nội đã phát hiện một số trường hợp có dấu hiệu nghi vấn sử dụng rượu bia.
Đồng thời ra hiệu lệnh yêu cầu dừng xe để kiểm tra. Tiện bữa uống thôi, không phải uống nhiều. Đúng không? Tiện gọi là ăn đi ăn trưa uống một cốc. Mình thì mình cũng không uống được bia rượu nhiều, thì cái nồng độ cồn của mình thì bây giờ nó tăng quá nhiều.
Tiện bữa thì uống, hay cả nể anh em, bạn bè là một vài chén cho vui, là ý kiến của những người vi phạm.
Họ đều biết việc sử dụng rượu bia là vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, biết là một chuyện, còn thực hiện đến đâu có lẽ cũng tùy hoàn cảnh. Thế đôi khi là em ấy có một cái chuyện vui, bạn bè anh em sinh nhật bọn em bà em cũng phải là đúng không ạ? Cũng phải uống cốc bia, cốc rượu, uống cốc coca, uống cốc nước lọc chứ không thể cấm cấm đoán những cái chuyện đấy.
Qua ghi nhận thực tế, lực lượng cảnh sát giao thông cũng không phát hiện nhiều trường hợp sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Đánh giá về vấn đề này, lực lượng chức năng cho biết, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã lập nhiều chuyên đề tuần tra.
Kiểm soát và xử lý nghiêm các lỗi vi phạm nồng độ cồn vượt ngưỡng cho phép.
Đồng thời, phối hợp với các cơ quan thông tấn, kịp thời tuyên truyền tác hại của việc sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Từ đó, ý thức của người dân đã được nâng lên rõ rệt.
Trong quá trình tuyên truyền xử lý người tham gia giao thông sử dụng rượu bia và chất có cồn.
Thì từ thời điểm bắt đầu triển khai kế hoạch đến nay.
Thì có thể nói rằng là ý thức của người dân khi tham gia giao thông đã nâng lên rõ rệt.
Và tỷ lệ người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông đã giảm hẳn.
Cụ thể là trong quá trình tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Thì những ngày đầu tiên xử lý thì tỷ lệ là cũng là tương đối khi mà lực lượng chức năng tham gia xử lý.
Nhưng thời gian sau thì cái tỷ lệ này giảm hẳn.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông vẫn sẽ thường xuyên thành lập các chuyên đề xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Và xử lý nghiêm đối với những trường hợp có hành vi chống đối.
Tuy nhiên, bên cạnh những chế tài xử phạt và sự vào cuộc quyết liệt của các cơ quan chức năng.
Thì người dân cũng nên tự nâng cao ý thức của mình.
Để những vụ tai nạn thương tâm liên quan đến bia rượu sẽ không còn tiếp diễn trong tương lai.